Xin kính chào quý vị và các bạn, vừa rồi là các thông tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 12.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định ngày 3 tháng 1 năm 2024.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hai cựu bộ trưởng và các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, Công ty Việt Á, Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các đơn vị liên quan.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Trong vụ án này, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đưa ra xét xử về nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố hai tội danh đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh và cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc bị truy tố cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
34 bị cáo còn lại bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, đưa hối lộ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Tại An Giang vào rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Châu Đốc mật phục bắt quả tang một đối tượng sử dụng xe mô tô vận chuyển gần 1.500 bao thuốc lá ngoại.
Vào thời gian trên, tổ công tác tổ chức mật phục trên đường Nguyễn Thị Minh Khai thuộc khóm Vĩnh Tây 2, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lê Văn Giỏi điều khiển xe mô tô vận chuyển 1.480 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Qua làm việc, bước đầu Giỏi khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá lậu trên cho người khác từ khu vực biên giới vào nội địa để lấy tiền công.
Hiện đối tượng cùng tăng vật và phương tiện được bàn giao cho công an thành phố Châu Đốc tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trạm Cảnh sát Giao thông Quốc lộ 14, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng vừa bắt giữ hai đối tượng Lê Phạm Anh Quốc và Nguyễn Tiến Đạt cùng trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Với tăng vật là xe ô tô bán tải chở 100 kg pháo lậu để điều tra và làm rõ về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên quốc lộ mười bốn.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô bán tải mang biển số 47C.
Lưu thông từ tuyến dt 759 ra quốc lộ mười bốn.
Thuộc địa phận thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có Nguyễn Tiến Đạt và Lê Phạm Anh Quốc.
Phía sau thùng xe có chứa các thùng cắt tông nghi là pháo hoa nhập lậu.
Với tổng trọng lượng 100 kg.
Đạt và Quốc khai nhận được một người không rõ lai lịch.
Thuê trở từ thị xã Bình Long về tỉnh Đắk Lắc.
Tuy nhiên khi đi đến đoạn thuộc xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Mạnh sinh năm 1985.
Trú tại Hải Phòng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Mạnh.
Khi đang thực hiện hành vi cho vay tiền tại khu vực phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Tiến hành khám xét nơi ở của Mạnh, lực lượng công an đã tạm giữ 7 giấy.
Chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên người khác.
Cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, Mạnh cho biết cho vay với hình thức thu lãi ngày.
Mức thu lãi là 1% một ngày, tương đương 30% một tháng.
Thu phí vay 5% và góp ngày lãi đầu tiên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo.
Những ai đã vay tiền của đối tượng Phạm Văn Mạnh.
Thì đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Để được giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị, trước thực trạng lừa đảo trực tuyến.
Thường có xu hướng bùng nổ vào dịp cuối năm.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và cảnh báo tới người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Và liên tục cập nhật về nhận diện các hình thức lừa đảo mới.
Được cơ quan chức năng cảnh báo để tránh sập bẫy.
Mới đây do có nhu cầu vay tiền, một người phụ nữ trú.
Tại phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.
Đã được bạn gửi cho một đường link.
Vay tiền trực tuyến.
Chị này đã đăng ký hồ sơ vay online.
Với số tiền 70 triệu đồng.
Khi đến giải ngân, các đối tượng yêu cầu.
Chị phải chuyển khoản 20 triệu đồng để đặt cọc.
Sau đó sẽ được giải ngân 70 triệu đồng.
Kèm theo 20 triệu đồng tiền đặt cọc cho chị.
Khi chị đã chuyển khoản xong.
Các đối tượng thông báo giao dịch của chị không đúng.
Yêu cầu chuyển thêm 20 triệu.
Lúc này chị mới biết mình đã bị mắc bẫy.
Của các đối tượng lừa đảo. Từ lúc mà em chuyển tiền thấy báo lỗi phát là lúc đấy em giật mình ra là em biết là em bị lừa rồi. Thế xong là em bảo là anh ơi, bây giờ em cũng không có tiền đâu thì em xin anh, các anh cho em xin lại, thì các anh bảo là bây giờ nếu mà em muốn lấy lại số tiền đấy thì em phải đi vay thêm 20 triệu nữa và em nộp vào cái số tài khoản đấy, em ghi đúng như cái nội dung anh bảo thì bọn anh sẽ.
Còn người phụ nữ này.
Là nạn nhân của một chiêu trò lừa đảo khác.
Từ một cuộc gọi lạ.
Giới thiệu là nhân viên.
Của hãng.
Panasonic có chương trình tặng quà tri ân khách hàng.
Yêu cầu chị kết bạn qua Zalo để nhận quà.
Sau khi thực hiện được một số thao tác.
Chị đã nhận được một số tiền nhất định vào tài khoản.
Sau đó các đối tượng tiếp tục yêu cầu.
Trị chuyển tiếp với tổng số tiền 16.

Thì không rút lại được.
Đây này, đây. Nhưng mà trong lúc đến đấy.
Thì sẽ có một nhóm người là.
Vào chung quanh là cứ vây.
Lúc đấy nó sẽ là thao túng tâm lý của mình.
Nó bảo là đây.
Chị ơi, em đi phải bán vàng đi rồi.
Để em lấy tiền về.
Chị đi vào nhanh đi.
Nạp vào ngay đi.
Để mà đấy chứ không là.
Bây giờ mất mất.
Bây giờ không nạp vào là mất 16 triệu kia.
Tiếc lắm cái này nọ ấy.
Hơn 16 kia rất tiếc lắm.
Các kiểu.
Mà lúc đấy là mình cò cưa.
Mình không nộp.
Dứt khoát mình không nộp nữa.
Thế mình mới lúc đấy chỉ có giật mình.
Khi tỉnh ra.

thì mình mới bảo là

lúc đấy mình mới nghĩ

trời rất là tối rồi

Vậy thì mình mới bảo là mình mới trong đầu mình suy nghĩ, mình lúc đấy mình mới nghĩ, mà lúc đấy là trời tối lắm rồi, trời rất là tối rồi. Mình bảo là làm gì có chuyện có như thế. Thế là mình dừng lại.
Mặc dù cách thức lừa đảo không mới.
Song vẫn khiến không ít người.
Nhẹ dạ cả tin, sập bẫy, mất tiền.
Hoặc thông tin cá nhân.
Như số tài khoản ngân hàng, căn cước công dân.
Thì trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã tổ chức.
Rất nhiều các hoạt động tuyên truyền.
Hầu như có phát hiện thủ đoạn mới.
Thì chúng tôi đều phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Tuy nhiên thực tế là.
Sau khi tuyên truyền thì.
Mặc dù cái số vụ xảy ra có.
Giảm nhưng vẫn xảy ra.
Cái chỗ này là vì là.
Chúng tôi cho rằng là.
Người dân còn thờ ơ.
Còn thờ ơ là một.
Cái thứ hai là những người mới.
Vào cái môi trường mạng xã hội.
Chưa có kiến thức.
Chưa nhận diện được.
Thứ ba nữa là cả kiến thức sống.
Có những cái đơn giản.
Chỉ cần nghĩ là không thể tự dưng.
Chúng ta lại bỗng dưng được tiền thưởng.
Không có công gì. Rồi.
Tự dưng có người mách cho chúng ta làm giàu.
Cái việc đấy là không có.
Cùng với công tác đấu tranh của lực lượng công an.
Công tác tuyên truyền của các cấp.
Chính quyền địa phương thì sự cảnh giác.
Và nêu cao tinh thần tố giác của quần chúng.
Nhân dân đóng vai trò quan trọng.
Trong việc phòng ngừa loại tội phạm này.
Tránh những thiệt hại đáng tiếc.
Xin được tiếp tục.
Với các thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Cục Hàng không vừa ra quyết định.
Tăng tham số điều phối slot.
Tại sân bay Nội Bài, Tân Sơn Nhất.
Trong cao điểm Tết.
Vietnam Airlines tăng cường 550 chuyến bay.
Trong dịp này.
Theo đó, điều chỉnh tham số điều phối.
Đường cất hạ cánh và dịch vụ điều hành bay.
Trong giai đoạn từ ngày 25 tháng 1.
Đến hết ngày 24 tháng 2 năm 2024.
Là 40 slot một giờ.
Các khung giờ từ 6 h đến 23 h 55.
Theo giờ địa phương.
Tại cảng hàng không.
Quốc tế Nội Bài.
Tăng tham số điều phối slot tại.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lên 44 slot một giờ vào khung giờ ban ngày.
Từ 6 h đến 23 h 55 phút.
Và 40 slot một giờ.
Khung giờ ban đêm.
Từ h đến 5 giờ 55 phút theo giờ địa phương.
Nhằm phục vụ nhu cầu tăng cao.
Của hành khách trên các đường bay nội địa.
Vietnam Airlines Group. Mới đây.
Thông báo tăng thêm hơn 100.000 chỗ.
Tương đương gần 550 chuyến bay.
Trong mùa cao điểm Tết.
Từ ngày 25 tháng 1 đến ngày 24 tháng 2 năm 2024.
Các trung tâm đăng kiểm sẽ tăng ca.
Và làm thêm giờ kể cả ngày nghỉ, ngày lễ.
Để phục vụ người dân.
Nhằm giảm thiểu tình trạng ùn tắc đăng kiểm.
Trong dịp cuối năm.
Để chủ động phong ngừa tình trạng ùn tắc.
Cục Đăng kiểm Việt Nam yêu cầu.
Các trung tâm đăng kiểm tiếp tục đẩy mạnh.
Hướng dẫn chủ phương tiện đăng ký đặt lịch hẹn.
Kiểm định trực tuyến qua ứng dụng của cục.
Để thuận lợi trong việc kiểm định.
Hạn chế việc phải chờ đợi.
Gây ủn tắc tại các trung tâm đăng kiểm.
Trung tâm đăng kiểm chủ động hướng dẫn.
Phân luồng ưu tiên, tạo thuận lợi.
Cho các phương tiện đã đăng ký lịch hẹn trực tuyến.
Vận động cán bộ công nhân viên tăng ca.
Làm thêm giờ kể cả ngày nghỉ ngày lễ.
Để phục vụ người dân, có trách nhiệm đảm bảo.
Tốt nhất về điều kiện làm việc cũng như.
Các chế độ đối với người lao động theo quy định.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây.
Nhiều hộ dân trên địa bàn huyện miền núi Tuyên Hóa.
Tỉnh Quảng Bình đã mạnh dạn thay đổi.
Cây trồng từ cây lương thực sang.
Trồng cây bưởi trên vùng gò đồi.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Và nhờ cây bưởi thì nhiều hộ dân đã.
Thoát nghèo vươn lên làm giàu.
Và qua đó, thương hiệu bưởi vùng núi Tuyên Hóa.
Cũng đã được khẳng định.
Sau nhiều năm luân phiên trồng.
Lạc, ngô, lúa kém hiệu quả.
Gia đình ông Nguyễn Văn Minh.
Ở xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã mạnh dạn đưa giống bưởi Phúc Trạch.
Hà Tĩnh về trồng thử nghiệm.
Trên mảnh vườn của gia đình.
Đến nay với hơn 640 gốc bưởi Phúc Trạch, mỗi năm cho thu nhập gần 1 tỷ đồng. Mùa đầu thì cũng thu hoạch cũng chưa ăn thua.
Mới được hơn 100 triệu thôi. Nhưng mà sau sau ni tôi.
Để là coi như là để mình làm ra sản phẩm, nhưng mà có ngày á là họ có người họ thu mua cho. Chúng tôi tổ chức hội.
nhiều hộ dân tại huyện tuyên hóa
Công nghệ tưới nhỏ giọt tiêu chuẩn VietGAP vào cây bưởi nhằm.
Đem lại hiệu quả kinh tế cây bưởi trên địa bàn. Thấy được hiệu quả của bưởi, nhiều hộ dân tại huyện Tuyên Hóa.
Tiếp thu và học tập để phát triển diện tích bưởi Tuyên Hóa. Tính đến nay, toàn huyện Tuyên Hóa.
Đã có trên 70 hectare trồng bưởi.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân.
Để phát triển cái thương hiệu bưởi của Tuyên Hóa.
Chúng tôi sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Tuyên truyền vận động cho bà con nhân dân.
Thành lập các hợp tác xã.
Về quan điểm của huyện.
Chỉ có một hợp tác xã thống nhất.
Còn lại các xã lân cận.
Đó là các thành viên của hợp tác xã.
Làm sao cho để xây dựng cái thương hiệu bưởi Tuyên Hóa.
Nó mạnh hơn.
Những năm gần đây, bưởi ngày càng chiếm ưu thế.
Trên thị trường, được người tiêu dùng yêu thích.
Lựa chọn việc xây dựng vùng.
Chuyên canh cây bưởi không chỉ tăng.
Tính đa dạng cây trồng mà còn giúp.
Nâng cao thu nhập cho người dân.
Góp phần đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn huyện Tuyên Hóa.
Thưa quý vị, vừa qua tại kỳ họp thứ 13.
Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Quyết nghị chấp thuận chủ trương phát hành.
Trái phiếu chính quyền địa phương năm 2000.
Với khối lượng phát hành tối đa trái phiếu.
Là hơn 5.000 tỷ đồng.
Cụ thể, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết nghị phê duyệt kế hoạch vay.
chính quyền địa phương năm hai nghìn hai mươi
Của thành phố Hồ Chí Minh với tổng mức vay.
Là hơn 9.749 tỷ đồng.
Trong đó, vay để bù đắp bội chi.
Ngân sách là hơn 8.998 tỷ đồng.
Và vay để trả nợ.
Gốc là 750,9 tỷ đồng.
Vay từ nguồn vốn chính phủ về.
Cho vay lại là hơn 4.749 tỷ đồng.
Và vay trong nước.
Là hơn 5.000 tỷ đồng.
Về kế hoạch trả nợ gốc.
Lãi và phí năm 2024.
Hội đồng Nhân dân quyết nghị phê duyệt.
Kế hoạch trả nợ chính quyền địa phương.
Năm 2024 của thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng số trả nợ gốc.
Lãi và phí các khoản vay.
Của thành phố năm 2024.
Là hơn 1.969 tỷ đồng.
Về nguồn trả lãi và phí.
Là hơn 1.218 tỷ đồng.
Được bố trí trong dự toán.
Chi cân đối ngân sách thành phố.
Nguồn trả nợ gốc 750,9 tỷ đồng.
Được sử dụng từ dự toán vay.
Để trả nợ gốc.
Hai đường bay quốc tế mới.
Và Phú Quốc, Busan, Hàn Quốc.
Vừa được khai trương, giúp kết nối.
Các điểm đến hàng đầu tại Việt Nam.
Với các điểm đến yêu thích trong khu vực.
Đường bay thẳng kết nối thủ đô Hà Nội.
Với thủ đô Jakarta của Vietjet.
Phục vụ hành khách 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu và chủ nhật.
Với thời gian bay chỉ hơn 4 giờ.
Còn đường bay Phú Quốc Busan Hàn Quốc của Vietjet.
Sẽ được khai thác 7 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Với chỉ 5 giờ 30 phút bay mỗi chặng.
Thủ đô Hà Nội và đảo Phú Quốc.
Là những điểm đến thu hút.
Du khách hàng đầu tại Việt Nam.
Nổi tiếng với những nét đặc sắc văn hóa.
Danh lam thắng cảnh, ẩm thực phong phú.
Trong khi đó, Jakarta là đô thị trung tâm hàng đầu.
Không chỉ tại Indonesia mà còn tại khu vực.
Busan là thành phố biển lớn nhất tại xứ sở Kim Chi.
Cảng biển trung tâm tấp nập hàng đầu.
Của khu vực và thế giới.
Ngày 4 tháng 12, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Đã ký kết chương trình hợp tác toàn diện.
giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bảy
Sự kiện là dịp để tổng kết.
Các hoạt động hợp tác giữa hai bên.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi một

Đồng thuận cho những hoạt động chung.
Trong giai đoạn 4 năm tiếp theo.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Văn Mãi chủ trì buổi ký kết.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và Vietnam Airlines sẽ hợp tác toàn diện.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bảy
Trên các lĩnh vực.
Hợp tác quảng bá xúc tiến đầu tư thương mại.
Du lịch hàng không phối hợp nghiên cứu.
Và hình thành các sản phẩm và tuyến điểm du lịch.
Phối hợp tổ chức các sự kiện giáo dục văn hóa thể thao.
và du lịch hợp tác tổ chức tham gia.
Hỗ trợ chương trình của các đoàn công tác.
Thành phố Hồ Chí Minh trong và ngoài nước.
tôi cho rằng đây là những
cái lĩnh vực

Tức là nó còn dư địa để chúng ta có thể tiếp tục khai thác và phát huy, và chúng ta sẽ đưa cái hợp tác.
Chúng ta đi vào thực chất nó có chiều.
Sâu hơn và nó mang lại.
Những giá trị vật chất đóng góp cho.
Cái hiệu quả kinh doanh.
Của Vietnam Airlines nó đóng góp cho.
Tăng trưởng phát triển.
Của thành phố cả về.
Cả về lượng.
Tức là đo được bằng tiền.
Nhưng nó cũng sẽ đóng góp cho cái.
Phát triển, tức là cái văn minh của thành phố Hồ Chí Minh.
của thành phố hồ chí minh
Việc hợp tác giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và Vietnam Airlines được xác định là.
Một trong những nhiệm vụ, giải pháp quan trọng.
Để triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế.
Xã hội của thành phố. Thông qua chương trình.
Hợp tác, mối quan hệ giữa hai bên sẽ.
Ngày càng gắn kết. Vietnam Airlines.
Luôn đặt thành phố Hồ Chí Minh là trọng tâm hàng đầu.
Trong chiến lược phát triển các đường bay quốc tế.
và quốc nội, góp phần nâng cao vị thế.
Của thành phố Hồ Chí Minh trong khu vực và thế giới.
Trên cơ sở các nội dung.
Hợp tác, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đề nghị.
Hai bên giao cho tổ công tác chung nghiên cứu.
Đưa ra các giải pháp mang tính đột phá.
Để khai thác thị trường lợi thế của nhau.
Mục tiêu chính của hợp tác phải hướng đến.
Đóng góp về hiệu quả kinh doanh của Vietnam Airlines.
Và sự tăng trưởng của thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như cả nước.

để báo cáo các đồng chí
Đấu là năm.
thành phố hồ chí minh phan văn mãi
Tiếp theo cao hơn nữa.
Thì báo cáo các đồng chí.

Hãng không.

giờ đây chúng tôi sẽ mở đường bay
đến thành phố hồ chí minh tỉnh phật của úc
19 sân bay nội địa.
Và 26.
Trong đó mới nhất thì báo.

Hoạch ở đây chúng tôi sẽ.
Mở cái đường bay.
ở các thị trường như là
Tức là chúng ta.
Có đường bay đi Melbourne.
hoặc một số những thị trường trong địa phương khác
Chí là trong năm 2000.
Tư thì chúng tôi cũng đang có.

kế hoạch rất là khán phóng
Copenhagen của Đan Mạch hoặc một số những cái thị trường trọng điểm khác đi đến từ thành phố Hồ Chí Minh và tất nhiên.
Từ thủ đô thôi. Thì đây là những cái mà chúng tôi đang có một cái kế hoạch rất là tham vọng, song song cùng với việc mà phục hồi kinh tế cũng như là du lịch của chúng ta.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có bước tăng trưởng ấn tượng về lượng khách nội địa và.
Quốc tế đến tham quan lưu trú.
Định vị được thương hiệu trong bản đồ du lịch thế giới.
Như là điểm đến quốc tế thân thiện, hấp dẫn, an toàn.
Đối với hãng hàng không quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là.
Thị trường thương mại trọng điểm mà còn là.
Trung tâm trung chuyển hàng không đặc biệt quan trọng.
Đóng vai trò kết nối các sân bay trong cả nước.
Đặc biệt là các tỉnh thành phố phía Bắc, miền Trung.
Với các tỉnh thành phố phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh còn là cửa ngõ kết nối.
Trung tâm trung chuyển giữa các nước khu vực.
Châu Âu, châu Mỹ, châu Úc, châu Á tới Đông Nam Á.
Nhiều khó khăn vướng mắc.
Mà các doanh nghiệp kinh doanh du lịch.
Ở tỉnh Khánh Hòa đang gặp phải.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh và nhiều sở ban ngành.
Giải đáp tháo gỡ tại hội nghị đối thoại.
Diễn ra vào sáng nay tại thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa.
Bảy ý kiến của các doanh nghiệp du lịch.
Gửi đến hội nghị liên quan đến một số vấn đề.
Như chi phí thuê dịch vụ đặc dù.
Ghế nằm tại bãi biển, việc cấm xây.
Du lịch vào thành phố vào các khung giờ quy định.
Giảm chi phí điện nước, đề nghị tăng cường.
Có hoạt động thanh tra kiểm tra đối với.
Các tình trạng kinh doanh, mua bán sản phẩm.
Du lịch trên hệ thống mạng dẫn tới môi trường.
Kinh doanh không lành mạnh, các vấn đề liên quan.
Xuất nhập cảnh cho du lịch quốc tế.
Đã có 12 kiến nghị được Sở Du lịch và các sở.
Ngành liên quan giải đáp trực tiếp.
Đối với 15 kiến nghị còn lại, Sở Du lịch.
Đã có văn bản gửi trực tiếp cho từng sở ngành.
Đề nghị phối hợp giải quyết khó khăn vướng mắt.
Cho doanh nghiệp.
Bộ Công Thương vừa phát động chương trình.
Khuyến mại tập trung quốc gia với mức khuyến mãi.
Lên tới 100% từ ngày 4 tháng 12 năm 2023.
Đến ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Nhằm kích cầu tiêu dùng trên cả nước.
Các hình thức khuyến mãi năm nay bao gồm.
Ngày vàng khuyến mại, giờ vàng khuyến mại.
Giảm giá tặng phẩm, rút thăm trúng thưởng.
Sử dụng miễn phí cho người tiêu dùng.
Đến mua sắm tại các cửa hàng siêu thị.
Mức khuyến mại tối đa lên đến 100.
Theo Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải.
chương trình khuyến mại tập trung quốc gia hai nghìn hai mươi bốn
Sẽ là một trong những nội dung quan trọng.
Giúp khai thác tối đa thị trường nội địa.
Đang từng bước phục hồi.
Góp phần vào việc duy trì sự tăng trưởng.
Của nền kinh tế.
Sở Công Thương tp Hcm thông tin thêm.
Để kích cầu tiêu dùng, lượng hàng bình ổn.
Thị trường phục vụ Tết năm nay.
Chiếm từ 25 đến 43% nhu cầu thị trường.
Bình quân mỗi tháng dự kiến cung ứng ra thị trường.
Tấn gạo, 70 triệu quả trứng gia cầm.
Tấn đường, 1.000 tấn thực phẩm chế biến.
Tấn dầu ăn, 10.000 tấn rau củ quả.
Tấn thịt gia súc.
Tấn thịt da cầm.
Tấn thủy hải sản.
ước tính máy lực tết giáp thịnh hai nghìn hai mươi bốn
Tăng từ 11 đến 13.
So với cùng kỳ năm trước.
Dù thị trường bất động sản vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Nhưng các chuyên gia cho rằng một loạt các luật.
Liên quan đến bất động sản.
Bao gồm luật đất đai, luật đầu tư, luật nhà ở.
Luật kinh doanh bất động sản, v.v.
Dự kiến sẽ có những điều chỉnh nhất định.
Vào cuối năm 2000.
Hoàn toàn có căn cứ để khẳng định chắc chắn.
Về triển vọng phục hồi trở lại.
Từ nửa cuối năm 2024 trở đi.
Và tiếp tục tăng trưởng.
Theo định hướng phát triển an toàn, bền vững.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Theo báo cáo thị trường bất động sản.
10 tháng đầu năm 2023 của Hiệp hội.
Bất động sản thành phố Hồ Chí Minh.
Nhìn tổng thể, thị trường bất động sản.
Hiện nay vẫn còn rất khó khăn.
Nhưng mức độ khó khăn có xu thế giảm dần.
Theo thời gian, tháng sau tốt hơn tháng trước.
Quý sau tốt hơn quý trước.
Thể hiện rất rõ nét tại thị trường bất động sản.
Tính đến cuối quý 3, tuy vẫn còn tăng trưởng âm 8,7.

So với 6 tháng đầu năm.
Và sau 9 tháng.
Thì mức độ khó khăn của thị trường bất động sản.
Đã giảm 42,3% so với quý I.
Điều đó cho thấy.
Bất động sản đã qua vùng đáy.
Quý 2 vừa rồi đó.
Thì chúng tôi đã có lượng giao dịch tăng khoảng.
Gấp 3 so với quý 1.
Và trong quý 3 thì đã gấp 5 lần.
Sau quý 1.
Và đặc biệt trong những tháng mà đầu quý tư.
Thời lượng giao dịch của chúng tôi đã.
Tăng trưởng rất là nhiều.
Đặc biệt vẫn là những cái sản phẩm.
Gọi là sản phẩm để ở.
Vẫn là chiếm ưu thế.
Những cái sản phẩm mà chuyên về đầu tư.
Trước đây trong quý 1, quý 2 hầu như là không có.
Nhưng bây giờ đã bắt đầu xuất hiện được.
Những khách hàng bắt đầu mua sản phẩm như là shop house, nhà phố.
Hoặc là căn hộ biển.
Để bắt đầu đi đầu tư đó.
Nó không có nhiều nhưng mà đã có dấu hiệu bắt đầu rồi.
Từ đó thì chúng ta cũng thấy được.
Tín hiệu thị trường đã bắt đầu khởi sắc lên.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Các nút thắt trong việc phê duyệt.
Các dự án ở các dự án khu dân cư mới.
Cứ được giải quyết.
Và thị trường bất động sản sẽ phục hồi.
Khi luật đất đai
Được thực hiện đúng tiến độ.
Và sẽ có hiệu trong nửa cuối năm 2024.
Các chuyên gia đánh giá.
Bất động sản từ nay đến năm sau.
Sẽ phát triển theo hướng sôi động dần.
Nhưng nếu muốn thị trường bật tăng giao dịch.
Thì phải mất ít nhất 1 đến 2 quý nữa.
Xu hướng thực tế.
Là nhiều nhà đầu tư có tài chính khá giả.
Vẫn giữ tiền chờ thời cơ chín mùi nhất.
Nhưng sẽ không duy trì lâu.
Và có thể đến đầu năm hai nghìn.
Sóng mua bất động sản sẽ xuất hiện trở lại.
chúng ta phải thấy rằng
Từ đây tới cuối năm nữa.
Chúng ta còn hơn một tháng nữa.
Thì tôi nghĩ sẽ không có một cái cú hích nào.
Mà nó làm thay đổi thị trường bất động sản. Còn nhìn xa hơn.
vào năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì tôi nghĩ rằng là nó vẫn phụ thuộc vào các yếu tố.
Bên cạnh yếu tố của thị trường nói chung.
Thì các yếu tố về nội tại của chúng ta.
Cần giải quyết như là vấn đề về các.
Thủ tục phê duyệt pháp lý.
Cái thứ hai là liên quan đến.
Việc thông qua luật đất đai.
Hiện tại thì Quốc hội chưa thông qua luật đất đai.
Và cái thứ ba nữa là.
Về vấn đề tiếp cận nguồn vốn của các doanh nghiệp.
Thì đây là những cái mà nó sẽ giúp cho.
thị trường phát triển bất động sản trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Nó phát triển bền vững hay không.
Nó phụ thuộc vào các yếu tố này.
Các luật liên quan đến bất động sản.
Bao gồm luật đất đai, luật đầu tư, luật nhà ở.
Luật kinh doanh bất động sản.
Dự kiến sẽ có những điều chỉnh nhất định.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Để thị trường minh bạch hơn.
Và gỡ được các điểm nghẽn về chồng chéo pháp lý.
Tuy nhiên, để những luật này.
Thật sự phát huy tác động.
Thì sẽ còn phụ thuộc rất nhiều vào thời điểm.
Các thông tư hướng dẫn được ban hành.
Và có hiệu lực phát huy.
Chính phủ cũng đang thúc đẩy chính sách tiền tệ.
Và tài khóa để hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Cũng như cho người mua nhà tiếp cận được các nguồn vốn vay.
Dễ dàng hơn và rẻ hơn so với trước đây.
Nhưng những chính sách này.
Cũng cần thời gian để phát huy tác dụng.